Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 11 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Anh Tài.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Kim Thành về tội tổ chức đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Tài cầm đầu nhóm đối tượng tổ chức cho nhiều đối tượng tham gia đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá thông qua trang web bóng88.com.
Trang web này có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Sử dụng phần mềm quản trị điều hành đánh bạc trực tuyến.
Từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Đường dây do Tài cầm đầu tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 853 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Cũng khởi tố các bị can Phạm Huy Du tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc, các bị can Nguyễn Viết Khư, Bùi Duy Hải và Hoàng Văn Hoài.
Về tội đánh bạc.